Ngày 7 tháng 5, thẩm phán liên bang Aileen Cannon ở bang Florida quyết định hoãn phiên tòa xét xử cựu.
Tổng thống Mỹ Donald Trump về việc cất giữ trái phép tài liệu mật sau khi rời Nhà Trắng mà ban.
Đầu dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 5. Cuộc điều tra về vụ việc trên do công tố viên.
Đặc biệt Jack Smith của Bộ Tư pháp Mỹ tiến hành, trong đó đã thu hồi nhiều tài liệu liên quan đến.
An ninh quốc gia tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago thuộc bang Florida sau khi ông Trump kết thúc.
Nhiệm kỳ hồi năm 2021. Ông Trump không nhận tội đối với 40 tội danh liên quan đến vụ việc này.
Thẩm phán liên bang Aileen Cannon cho biết vụ xét xử sẽ không diễn ra vào ngày 20 tháng 5 theo dự.
Kiến, song không đưa ra bất kỳ thời hạn nào. Thẩm phán Canon chưa thể đưa ra phán xét đối với một.
Số vấn đề pháp lý quan trọng liên quan đến vụ cất giữ tài liệu. Trước đó, công tố viên đặc biệt.
Smith đề xuất bắt đầu vụ xét xử vào tháng 7 năm 2024, trong khi đội ngũ luật sư của ông Trump đề.
Xuất ngày xét xử vụ việc này là 12 tháng.
Trong một diễn biến khác, mới đây trang Decision Desk KQ chuyên đưa tin kết quả bầu cử Mỹ ngày.
Tháng 5, dự phóng cựu Tổng thống Donald Trump giành thắng lợi trong bầu cử sơ bộ tại bang.
Indiana, một trong những khu vực bầu cử sơ bộ còn lại của Đảng Cộng hòa trước cuộc bầu cử tổng thống.
Mỹ vào ngày 5 tháng 11. Ông Trump vốn đã giành đủ số phiếu để được Đảng Cộng hòa chọn làm ứng viên.
Tranh cử tổng thống. Nhưng trong cuộc bầu cử sơ bộ tại Indiana ngày 7 tháng 5 theo giờ địa phương.
Dự kiến đem lại cho ông thêm 58 phiếu. Cựu tổng thống là ứng viên còn tranh cử duy nhất trong.
Bầu cử sơ bộ tại Indiana, nhưng vẫn phải cạnh tranh số phiếu với bà Nikki Haley.
Cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, vốn đã rút lui hôm 6 tháng 3.
Trong khi đó, Tổng thống Joe Biden giành chọn 79 phiếu trong bầu cử sơ bộ của Đảng Dân Chủ tại.
Indiana. Ông Trump dễ dàng giành thắng lợi tại Indiana hồi năm 2016 và vượt ông Biden vào năm.
hai nghìn hai mươi với tỷ lệ năm mươi bảy bốn mươi một dù sau cùng ông trump đã đánh giá trị của các tổng thống của đảng cộng hòa
Sau cùng thất cử. Quay lại với những diễn biến phiên tòa hình sự xét xử ông Donald Trump.
Theo hãng tin Reuters, ngày 7 tháng 5, bà Stormy Daniels đã ra làm chứng trong phiên tòa xét xử vụ.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump chi tiền bịt miệng nữ sao khiêu dâm này. Trong phiên xử,
Sau khiêu dâm, Stormy Daniels lần đầu tiên công khai đối mặt với cựu Tổng thống Donald Trump.
Người ngồi cùng nhóm luật sư cách cô vài bước chân. Ông Trump bình thản nhìn về phía trước.
Khi Daniel chỉnh lại tóc, đeo kính trước khi cung cấp lời khai.
Daniel, 45 tuổi, tên thật là Stephanie Clifford.
Cho biết đã gặp ông Trump tại giải golf dành cho người nổi tiếng năm 2006.
Khi chúng bất động sản đã kết hôn với bà Melania, Daniel khi đó 27 tuổi, được thuê làm tiếp tân.
Ông Trump có lẽ nhiều tuổi hơn bố tôi, cô nói. Sau khiêu dâm cho biết miễn cưỡng đồng ý ăn tối với.
Trùm bất động sản sau khi thảo luận với người phụ trách truyền thông của mình. Khi tới căn hộ áp.
Mái để gặp gỡ, Daniel thấy ông Trump mặc bộ đồ ngủ bằng lụa hoặc sa tanh ra đón.
Ông Trump thay quần áo và bàn với Daniel về phim người lớn.
Và bày tỏ rất quan tâm đến ngành công nghiệp này. Ông đề nghị Daniel tham gia chương trình.
Truyền hình thực tế ăn khách của mình. Daniel đi vệ sinh và khi bước ra thấy ông Trump ở trên.
Giường, mặc quần đùi và áo phông. Cô nói, điều đó làm tôi giật mình, ý định của ông ấy rất rõ ràng.
Tôi không bị đe dọa bằng lời nói hay hành động. Sau khiêu dâm cho biết họ quan hệ trong thời.
Gian ngắn và ông Trump không đeo bao cao su. Tôi thấy xấu hổ vì không ngừng lại và không từ chối.
Daniel nói, và kể rằng đã gặp ông Trump thêm nhiều lần nữa.
Xong sau đó cắt liên lạc.
Khi nhận thông tin rõ ràng về việc cô sẽ không xuất hiện trong chương trình The Apprentice.
Sau khi ông Trump tuyên bố tranh cử tổng thống, người phụ trách truyền thông của Daniel kết nối.
Với luật sư Hollywood Kay Davidson để bán câu chuyện này. Daniel nói.
Động lực của tôi không phải là tiền mà là công khai câu chuyện. Tuy nhiên, Daniel sau đó đạt.
Thỏa thuận không tiết lộ thông tin với Michael Cohen, luật sư của ông Trump vào tháng 10 năm 2016.
Và nhận 130.000 USD. Cô nói cuộc sống của mình trở nên hỗn loạn vào năm 2000.
Sau khi tờ Wall Street Journal công bố thông tin về cuộc gặp trước đó 12 năm.
Ông Trump phủ nhận lời khai của Daniel, đội luật sư của cựu tổng thống cố gắng yêu cầu tòa vô hiệu.
Hóa lời khai của cô với lập luận nó mang tính chất thành kiến tột độ, song không thành công.
Luật sư Susan Lilic của ông Trump cáo buộc Daniel tìm cách tống tiền thân chủ.
Sau khiêu dâm bác bỏ điều này, nhóm này chỉ ra rằng nó không liên quan đến trọng tâm cần làm sáng.
Tỏ của vụ án, có hay không việc ông Trump dùng tiền công ty để trả 130.000 USD cho ông Cohen.
Sau khi luật sư này lấy tiền.
Riêng để đưa cho bà Daniel, sau đó ra sổ sách để che đậy khoản tiền trên.
Các luật sư của ông Trump cho rằng lời khai cố tình xoáy sâu vào yếu tố nhạy cảm của bà Daniel.
Tác động đến quan điểm của bồi thẩm đoàn. Do đó, phía bị cáo có quyền yêu cầu tòa tuyên vụ án này.
Vô hiệu. Bên cạnh đó, nhóm biện hộ cho ông Trump còn xoáy sâu vào mức độ xác thực trong lời khai của.
Bà, đặc biệt việc bà từng đưa ra những lời khai trái ngược nhau trong quá khứ. Các luật sư cũng.
Đã buộc bà Daniel phải thừa nhận bà ghét cựu tổng thống và muốn kiếm tiền từ chuyện ăn nằm với.
Ông Trump, trái ngược tuyên bố bà vừa đưa ra trước đó. Phát biểu sau phiên tòa, cựu Tổng thống Trump.
Gọi đây là nỗi ô nhục và cho biết ông nên đi vận động tranh cử ngay lúc này. Do bị thẩm phán.
John Merchan áp lệnh cấm phát ngôn, ông Trump không bình luận trực tiếp về vụ việc Daniel ra làm.
Chứng trước tòa. Phiên tòa sẽ bắt đầu trở lại vào ngày 10 tháng 5 với bà Daniel tiếp tục ra làm.
Chứng. Ngoài vụ án liên quan đến Daniel, Trump còn đối mặt với ba vụ án hình sự khác.
Ở một diễn biến khác, những gương mặt ứng viên cho vị trí phó tổng thống trong liên danh với ông.
Donald Trump trên đường đua vào Nhà Trắng năm nay sẽ lộ diện tại sự kiện do Ủy ban Quốc gia của.
Đảng Cộng hòa tổ chức vào cuối tuần này. Từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 5, những ứng viên tiềm năng.
Cho vị trí phó tổng thống liên danh tranh cử cùng ông Trump sẽ xuất hiện tại sự kiện gây quỹ tranh.
Cử của Đảng Cộng Hòa diễn ra tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago, thành phố Palm Beach, bang Florida.
Đài CNN ước tính sẽ có hơn 400 nhà tài trợ và chính khách nổi tiếng của Mỹ tham dự.
Sự kiện kéo dài 2 ngày ở Mar-a-Lago được nhận định cho phép ông Trump hiện đã giành đủ số phiếu.
Để đại diện cho Đảng Cộng hòa ra tranh cử Tổng thống Mỹ, có cơ hội quan sát những ứng viên tiềm.
Năng để chọn người liên danh chính thức, theo Reuters dẫn các nguồn thạo tin.
Đài CNBC liệt kê một số vị khách mời đặc biệt, chỉ các ứng viên liên danh tiềm năng.
Bao gồm các thượng nghị sĩ Marco Rubio, bang Florida, J.D. Vance, bang Ohio, Tim Scott, bang Nam Carolina.
Thống đốc bang Nam Dakota Kristi Noem, Thống đốc bang Bắc Dakota Don Burgum.
Và hạ nghị sĩ bang New York Elise Stefanik cũng dự kiến sẽ tham dự.
Tuy nhiên, nhiều nguồn tin khác nhau tiết lộ rằng không phải bất kỳ khách mời đặc biệt nào cũng có.
Vị trí như nhau trong chiến dịch tái tranh cử của ông Trump.
Tờ Politico nhận định rằng thống đốc Noem hiện không còn được xem là ứng viên sáng giá.
Cho vị trí sát cánh với ông Trump. Bà Noem gần đây đối mặt với nhiều.
Tranh cãi sau khi thú nhận đã bắn chết một con chó mà bà từng nuôi.
Politico dẫn lời ông Scott Jennings, cựu cố vấn dưới thời Tổng thống George Bush.
Bà Noem liệu có thể mang đến điều gì cho chiến dịch tranh cử?
Theo ông Jennings, nữ thống đốc bang Nam Dakota không còn giá trị cho chiến dịch của ông Trump.
Vì dính phiền toái liên quan đến vụ giết chó. Trong khi đó, thống đốc Burgum của bang Bắc.
Dakota lại nhanh chóng nhận được sự ưu ái của chiến dịch ông Trump, theo Axios.
Hai nguồn thạo tin cho hay, ông Trump thích thái độ thận trọng và kinh nghiệm làm thống đốc của ông.
Burgum và ông Trump xem ông Burgum là người đáng tin cậy, ít điều tiếng.
Theo truyền thông, danh tính các ứng viên liên danh của lưỡng đảng thường được công bố tại các.
Đại hội đảng. Năm nay, Đại hội toàn quốc của Đảng Cộng hòa sẽ được tổ chức vào giữa tháng 7 ở.
Thành phố Milwaukee, bang Wisconsin. Và vì thế, các ứng viên tiềm năng đang tích cực tranh thủ các cơ.
Cơ hội xuất hiện trước công chúng để thể hiện thế mạnh của bản thân. Sau sự kiện gây quỹ ở.
Florida, các ứng viên tiềm năng cho vị trí liên danh sẽ tận dụng cơ hội xuất hiện trên các.
Chương trình truyền hình nổi tiếng của Mỹ để bày tỏ quan điểm về chính quyền Tổng thống Joe Biden.
Trước đó xuất hiện trên đài Fox News, bà Stefanik đã lên tiếng chỉ trích Tổng thống Joe Biden và.
Cho rằng chính quyền Washington đương nhiệm phải chịu trách nhiệm những vụ biểu tình phản đối Israel ở.
Các đại học lớn của Mỹ. Còn ông Rubio cũng chê ông Biden hành xử yếu đuối trong quá trình xử lý.
Làn sóng biểu tình.
Đài NBC News dự đoán rằng mặc dù sự kiện ở Mar-a-Lago rất quan trọng, nhưng nhiều khả năng.
Ông Trump vẫn chưa chọn ra ứng viên liên danh sau sự kiện này.
Mọi sự sẽ diễn biến một cách yên lặng trong một khoảng thời gian.
Theo một cố vấn không nêu tên của cựu Tổng thống Mỹ.
Sự kiện gây quỹ trong hai ngày mùng 10, 11 tháng 5 ở Florida được dự kiến sẽ mang đến nguồn tài chính.
Vô cùng cần thiết trong chiến dịch tranh cử của cựu Tổng thống Donald Trump trong 6 tháng.
Trước khi đến ngày bầu cử mùng 5 tháng 11.
Đài NBC News dẫn các nguồn tin tiết lộ sự kiện gây quỹ hồi đầu tháng 4 ở Florida đã mang về.
Hơn 50 triệu USD cho ông Trump và Đảng Cộng Hòa. Các nhà quan sát cho rằng sẽ có thêm nhiều đại gia.
Tài trợ cho ông Trump tại sự kiện vào cuối tuần này, hứa hẹn sẽ mang đến kỷ lục gây quỹ mới.
Trong 6 tháng nữa trước khi đến ngày bầu cử, số tiền lưỡng đảng cần chi cho công tác quảng.
Cáo sẽ tăng mạnh. Số liệu của hãng theo dõi quảng cáo Ad Impact Mỹ ghi nhận.
Chỉ trong giai đoạn bầu cử sơ bộ, chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024 đã tốn hơn 400 triệu USD.